Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án nạn nhân bị nhân tình của bố trút đòn roi đến tử vong.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bổ sung vụ án đoạt mạng người và che giấu tội phạm.
Cụ thể, cơ quan điều tra có quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 25 tuổi, về tội đoạt mạng người.
Theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự, quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Kim Trung Thái, 36 tuổi, về tội đối xử tàn ác với người khác.
Theo Điều 140 Bộ Luật Hình sự và che giấu tội phạm theo Điều 389 Bộ Luật Hình sự.
Luật sư Nguyễn Đức Chánh cho biết, dựa trên thông tin do cơ quan báo chí đã đăng tải.
Về việc bị can Trang có hành vi sử dụng đoạn gỗ cứng để tác động vào cơ thể nạn nhân nhỏ tuổi.
Đặc biệt là tác động trực tiếp vào các bộ phận trọng yếu trên cơ thể con người.
Thì đây là hành vi rất nguy hiểm, hậu quả xảy ra là nạn nhân tử vong.
Do đó, dù có hay không có ý định tước đoạt tính mạng của cháu A từ trước.
Thì việc Trang bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội đoạt mạng người là hoàn toàn chính xác.
Luật sư Chánh giải thích.
Việc dùng hung khí tác động vào vùng trọng yếu trên cơ thể con người.
Thì người thực hiện hành vi phải nhận thức được mức độ nguy hiểm của hành vi do mình gây ra.
Mặt khác, hành vi tàn độc của Trang không phải là sự bộc phát nhất thời, xảy ra trong thời gian ngắn.
Mà hành vi được thực hiện liên tục trong khoảng thời gian dài, từ 14 giờ đến 18.
Nhận định về mức án trên cơ sở tính chất hành vi phạm tội của Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Theo luật sư, khung hình phạt sẽ được xem xét.
Ở điểm B khoảng 1 điều 123 Bộ luật hình sự.
Với hành vi đoạt mạng người dưới 16 tuổi.
Bị can Quỳnh Trang có thể bị xử phạt trong khung hình phạt.
Phạt tù từ 12 năm đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Ngoài tội danh đoạt mạng người được cơ quan điều tra khởi tố bổ sung.
Bị can Quỳnh Trang còn bị khởi tố về tội đối xử tàn ác với người khác.
Theo điều 140 Bộ luật hình sự.
Với tội danh này, bị can Quỳnh Trang.
Có thể đối diện với khung hình phạt tù từ 1 đến 3 năm.
Vì phạm tội với người dưới 16 tuổi và không có khả năng tự vệ.
Quy định tại mục A khoản 2.
Về trách nhiệm hình sự của cha nạn nhân là bị can Nguyễn Kim Trung Thái.
Luật sư Nguyễn Đức Chánh cho rằng.
Cơ quan công an đã khởi tố người này để điều tra hai tội.
Đối xử tàn ác với người khác và che giấu tội phạm.
Với tội đối xử tàn ác với người khác.
Bị can Thái có thể đối diện với khung hình phạt tù.
Từ 1 năm đến 3 năm.
Vì phạm tội đối với người dưới 16 tuổi.
Và không có khả năng tự vệ.
Quy định tại mục A khoản 2.
Về tội che giấu tội phạm.
Bị can có thể bị phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Theo quy định tại khoản 2 điều 389 Bộ luật hình sự.
Nếu có căn cứ xác định bị can Nguyễn Kim Trung Thái.
Xóa các video trong camera an ninh.
Ghi lại hành vi phạm tội của bị can Quỳnh Trang.
thì đó là những hành vi bao che cho người phạm tội

Nhằm mục đích xóa dấu vết.
Gây cản trở cho quá trình điều tra tội phạm.
Vụ án này đang gây chấn động dư luận.
Bởi sự tàn bạo, nhẫn tâm của các bị cáo.
Đây cũng là hồi chuông cảnh báo.
Về tình trạng nhiều nạn nhân.
Đang bị đối xử tàn độc.
Đang diễn ra ngày càng nhiều.
Tiến sĩ Trung tá Đào Trung Hiếu.
Chuyên gia nghiên cứu tội phạm học, Bộ Công an.
Đã đưa ra một số góc nhìn.
Để giải mã về động cơ gây án.
Hậu quả cũng như biện pháp ngăn chặn.
Đối với hành vi phi nhân tính này.
Theo Trung tá Hiếu.
Một trong những nguyên nhân.
Dẫn đến hành vi tàn ác.
Trong các vụ việc tương tự vừa qua.
Là hậu quả từ sự khởi phát.
Sân và si trong người phạm tội.
C là việc người phạm tội.
Không biết đối tượng nhỏ tuổi.
Thuộc nhóm được bảo vệ đặc biệt.
Của xã hội và pháp luật.
Người lớn có trách nhiệm nuôi dưỡng.
Chăm sóc và bảo vệ.
Cho sự phát triển bình thường.
Và lành mạnh của các con.
Họ cũng không biết rằng.
Cơ thể còn non nớt, khả năng chịu đựng hạn chế.
Sẽ rất dễ để lại những tổn thương.
Nghiêm trọng về thể chất và tâm lý.
Trong đó nguy cơ tử vong.
Là rất cao.
Cùng với đó, họ không biết đến.
Tứ giác quản lý cảm xúc.
Gồm kiểm soát tâm, thân, khẩu, ý.
Để kiềm chế không bùng lên.
Cơn giận dữ.
Và có những hành động nguy hiểm.
Mỗi khi con mắc lỗi hay gặp điều trái ý.
Sân là việc làm mọi thứ.
Để giải tỏa bức xúc tâm lý.
Mà không nghĩ đến hậu quả.
Khi án mạng đã xảy ra.
Cơn sân hận lắng xuống.
Đối diện với hậu quả có thương vong.
Về người, tù tội.
Nhiều người mới thấy sợ hay ăn năn.
Nhưng đã quá muộn.
Nếu biết cách chế ngự cơn giận.
Điển hình như cố giữ, không nói câu gì.
Hoặc chuyển trạng thái cơ thể.
Sang môi trường hoạt động khác.
Như đi tắm, vận động cơ thể.
Hoặc cắt cảm xúc.
Bằng việc thay đổi không gian giao tiếp.
Sẽ có thể ghìm cơn giận dữ xuống.
Vẫn theo Trung tá Hiếu.
Trong nhiều vụ án.
Việc đối xử tàn độc với con.
Diễn ra trong suốt thời gian dài.
Chính sự vô cảm trước các biểu hiện.
Đối xử tàn độc của những người xung quanh.
Đã tiếp tay cho tội ác.
Trong sâu thẳm.
Nhiều người vẫn mang quan niệm.
Việc dạy con là chuyện nhà người ta.
Xen vào là mất lịch sự.
Cũng có thể là do suy nghĩ.
Có dỗi hơi mới lo chuyện bao đồng.
Ở đô thị.
Lối sống đèn nhà ai, nhà nấy dạng.
Hàng xóm không biết nhau.
Không giao lưu trò chuyện.
Không quan tâm đến những chuyện không liên quan đến mình.
Không mang lại lợi ích cho mình.
Là rất phổ biến.
Nên nhiều người đã không thể biết chuyện gì.
Đang xảy ra bên nhà hàng xóm.
Cũng có thể người ta nghe thấy tiếng quát mắng.
Tiếng khóc vì bị đòn roi.
Nhưng thực sự không để tâm.
Điều này đã khiến cho các hành vi.
Tàn độc trong gia đình với phụ nữ.
Con cái không được kịp thời.
Phát hiện và ngăn chặn.
Hiện nay, có nhiều gia đình vẫn duy trì.
Nếp suy nghĩ kỷ luật bằng roi vọt.
Với con cái là điều cần thiết.
Nhiều người viện dẫn câu xưa.
Thương cho roi cho vọt.
Để giải thích cho thói quen dùng vũ lực.
Đòn roi mỗi khi con.
Nghịch ngợm, trái ý hay.
Kết quả học tập không như mình mong đợi.
Tuy nhiên, ranh giới giữa.
Dạy bảo và trút giận là rất mong manh.
Trong cuộc sống hiện đại ngày nay.
Những gì có tính chất.
Tàn tích cổ hủ đi ngược lại.
Với quyền cơ bản của con người.
Cần phải thay thế loại bỏ.
Trong đó, việc lạm dụng đòn roi.
Để giáo dục con người thay vì.
Tình thương yêu của cha mẹ.
Là vi phạm đạo đức và pháp luật.
Trung tá Hiếu cho hay.
Có những dấu hiệu lâm sàng để sớm nhận biết.
Một nạn nhân nhỏ tuổi.
Bị đối xử tàn độc.
Qua đó giúp ngăn chặn kịp thời.
Trước khi tội ác xảy ra.
Về biểu hiện về thể chất.
Đó là trên cơ thể của trẻ.
Có những vết bầm, vết bỏng.
Do thuốc lá hoặc các vết thương khác.
Mà nạn nhân không thể giải thích được.
Hoặc sự lý giải không logic.
với cơ chế hình thành dấu vết.
Và thương tích đó.
Trong đó rất đáng lưu ý.
Nếu trên người của nạn nhân nhỏ tuổi.
Có các dấu vết thương tích cũ.
Và mới chồng chéo nhau.
Các thương tích hay vết hằn.
Như ở tay, thắt lưng.
Ngoài ra, nạn nhân có thể tỏ ra đau đớn.
Khó khăn trong đi lại, sinh hoạt.
Né tránh mọi sự đụng chạm.
Có thể mặc quần áo không phù hợp.
Với thời tiết.
Ví dụ, mùa hè mặc áo dài tay để.
Vết thương. Về biểu hiện tâm lý.
Nạn nhân có thái độ sợ hãi cha mẹ.
Không muốn hoặc bật khóc.
Khi phải trở về nhà.
Luôn cảnh giác cao độ.
Có vẻ chán nản, sợ hãi.
Luôn thu mình, không kết bạn.
Tự cô lập mình ra khỏi các hoạt động chung.
Có nạn nhân quay sang đối xử.
Với động vật hoặc vật nuôi.
Như cách mà mình phải chịu đựng.
Tại các khu dân cư.
Nơi xảy ra những vụ việc như vậy.
Thường có tiếng la mắng, quát tháo của người lớn.
Tiếng khóc, thét, kêu la của nạn nhân.
Nhỏ tuổi, tiếng động chạm, đổ vỡ.
Từ những dấu hiệu này.
Người thân không ở cùng nhà.
Hàng xóm, thầy cô giáo.
Có thể nhận biết những vấn đề bất thường.
Đang xảy ra đối với các nạn nhân.
Với trách nhiệm pháp luật quy định.
Và lương tâm của con người.
Cần gợi cho nạn nhân kể về câu chuyện của mình.
Để can thiệp, hỗ trợ.
Và bảo vệ các trường hợp này.
Thưa quý vị.
Vụ án này là hồi chuông đáng báo động.
Cho một thực trạng đau buồn vẫn đang diễn ra trong xã hội hiện.
Và văn minh như ngày nay.
Hy vọng sau đây, những sự việc đau lòng.
Như vậy sẽ không xảy ra.
Và sẽ không có thêm nạn nhân nhỏ tuổi nào.
Phải ra đi dưới đòn roi tàn độc.
Của những người thân trong gia đình.
Chúng tôi sẽ tiếp tục đưa tin.
Về những diễn biến mới nhất của vụ án này.
Nếu quan tâm, quý vị đừng quên ấn like.
Và đăng ký kênh.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị.
Trong những tin tức.